Tính đến sáng nay, thế giới có tổng cộng 13.681.783 ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và 586.136 ca tử vong, số ca hồi phục là 8.030.267 ca.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19.
Với 3.615.991 ca nhiễm, tăng thêm hơn 70.000 ca trong 24 giờ qua.
Tiếp đến là Brazil, Ấn Độ, Nga, Peru.
Tại Brazil, Tổng thống Jair Bolsonaro vẫn có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 trong lần xét nghiệm mới hôm qua.
Khu vực Mỹ Latin và Caribe có số ca tử vong ở mức trên 150.000 ca, trong đó khoảng 50% là ở Brazil.
Như vậy, Mỹ Latin và Caribe là khu vực có số ca tử vong lớn thứ hai thế giới sau châu Âu.
Tại Nam Phi, Bộ Tư pháp nước này thông báo sẽ truy cứu trách nhiệm hình sự và phạt tù.
Đối với những cá nhân không đeo khẩu trang tại các địa điểm công cộng.
Hiện Nam Phi ghi nhận 311.049 ca mắc COVID-19, đứng trong top 10 nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch.